Thông tin đầu tiên liên quan tới ma túy, thưa quý vị, 30 kg ma túy tổng hợp là một số lượng ma túy cực lớn vừa bị phát hiện và thu giữ trong chuyên án do Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bóc gỡ.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đăng Tuấn và Chu Đình Bằng cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Hai đối tượng bị bắt giữ vào 4 h 30 phút ngày 7 tháng 10 tại bến xe miền Đông thuộc phường 26 quận Bình Thạnh, tp hcm.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an phường 26 quận Bình Thạnh, tp Hcm bắt.
Tăng vật thu giữ là 30 kg ma túy tổng hợp loại ketamin và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã cùng nhau vận chuyển trái phép số ma túy nói trên từ Quảng Trị vào tp hcm để nhận 100 triệu tiền công.
Được biết Tuấn và Bằng là hai đối tượng nghiện ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.